Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chủ trì cuộc họp về phương án phân vùng giai đoạn 2021-2030 để triển khai thực hiện luật quy hoạch.
Tham dự cuộc họp có đại diện các bộ ngành trung ương, các chuyên gia quy hoạch, nhà khoa học ở nhiều lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội.
Có hai phương án được đưa ra thảo luận. Phương án 1 sẽ giữ nguyên hai vùng đồng bằng sông Hồng và đồng bằng sông Cửu Long.
Tách vùng Trung Du và miền núi phía Bắc hiện tại thành vùng Đông Bắc và Tây Bắc.
Tách vùng duyên hải miền Trung hiện tại thành Bắc Trung Bộ và Nam Trung Bộ sang vùng Đông Nam Bộ và gộp 4 tỉnh Tây Nguyên vào vùng Nam Trung Bộ.
Vùng Đông Nam Bộ mới được hình thành trên cơ sở vùng Đông Nam Bộ hiện nay và bổ sung thêm hai tỉnh Lâm Đồng và Bình Thuận.
Phương án này được một bộ và bốn địa phương đồng thuận.
Phương án 2, tách vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải miền Trung thành hai vùng gồm Bắc Trung Bộ và vùng Nam Trung Bộ.
Mở rộng vùng đồng bằng sông Hồng thêm các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Thái Nguyên, Bắc Giang để trở thành vùng đồng bằng và Trung du Bắc Bộ.
Phương án 2 được đa số các bộ ngành địa phương đồng thuận.
Tính đến ngày 4 tháng 6, phương án này được 10 trên 14 bộ ngành và 49 trên 59 địa phương chọn.
Đây là phương án do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề xuất và chỉ đạo nghiên cứu hoàn thiện.